trong may bốn tại cổ báo thường kỳ của chính phủ trung tướng tôn sô người phát ngôn bộ công an cho biết
Chính trị đã quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Lê Thanh Hải bằng hình thức cách chức Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2010-2015. Từ đầu năm 2024 đến nay, Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam 10 cán bộ thuộc diện Bộ Chính trị, Ban Bí thư quản lý, bao gồm cựu Bộ trưởng, Bí thư, cựu Bí thư Tỉnh ủy, Phó Bí thư, cựu Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, cựu Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng. Ngày 4 tháng 5 năm 2024, tại cuộc họp báo thường kỳ của Chính phủ, Trung tướng Tô Ân Xô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ngày 30 tháng 4 đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt bị can để tạm giam đối với ông Mai Tiến Dũng, cựu Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Việc bắt ông Mai Tiến Dũng nằm trong diễn biến mở rộng điều tra vụ án đưa và nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tỉnh Lâm Đồng.
Ông Mai Tiến Dũng, 64 tuổi, quê tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam, trình độ tiến sĩ kinh tế, cử nhân luật.
ông mai tiến dũng từng là ủy viên trung ương đảng hai khóa mười một mười hai
Từng làm Chủ tịch Ủy ban dân, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Hà Nam.
Ông giữ vị trí Ủy viên Ban Cán sự Đảng Chính phủ, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ nhiệm kỳ 2016.
Sau đó về nghỉ chế độ.
Từ khi nghỉ hưu đến khi bị bắt, ông Mai Tiến Dũng từng hai lần bị kỷ luật.
Trước đó vào tháng 1 năm 2023, ông Mai Tiến Dũng bị Ban Bí thư cảnh cáo do thiếu trách nhiệm trong vụ chuyến bay giải cứu.
Một năm sau, ông Mai Tiến Dũng bị Bộ Chính trị khiển trách do liên quan đến sai phạm tại Bộ Công Thương.
Tỉnh ủy Bắc Giang Dương Văn Thái. Ông Dương Văn Thái sinh ngày 22 tháng 7 năm 1970, quê tại xã Lam Cốt, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Trình độ chuyên môn tiến sĩ kinh tế, cử nhân tài chính tín dụng.
Ông Dương Văn Thái trưởng thành từ cán bộ văn hóa thông tin.
Thể dục thể thao, sau đó là cán bộ thuế thuộc Chi cục Thuế thị xã Bắc Giang.
Ông Dương Văn Thái lần lượt kinh qua các chức vụ Phó Chủ tịch, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Giang.
Phó Chủ tịch Ủy ban tỉnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Tháng 10 năm 2020, ông được bầu làm Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang trước khi được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Giữ chức Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng nhân dân tỉnh Bắc Giang nhiệm kỳ 2021-2026.
Từ tháng 7 năm 2021, ông làm đại biểu Quốc hội khóa 15 và là trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Giang.
Ông Dương Văn Thái bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Thuận An và các đơn vị liên quan.
Ngày 26 tháng 4 năm 2024, căn cứ quy định pháp luật, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 101.
Đồng ý đề nghị của Viện trưởng Viện Kiểm sát nhân dân tối cao về việc khởi tố bắt tạm giam.
Khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Dương Văn Thái, đại biểu Quốc hội khóa 15 theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng tạm đình chỉ việc thực hiện nhiệm vụ.
Quyền hạn của đại biểu Quốc hội đối với ông Dương Văn Thái, đại biểu Quốc hội khóa 15 kể từ ngày có quyết định khởi tố bị can.
Chiều ngày 2 tháng 5 năm 2024, tại kỳ họp bất thường lần thứ.
Bảy Quốc hội khóa 15 đã xem xét bỏ phiếu thông qua nghị quyết bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Dương Văn Thái.
Thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Giang. Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc Hoàng Thị Thúy Lan.
Bà Hoàng Thị Thúy Lan, 58 tuổi, quê tại thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, trình độ thạc sĩ luật.
Bà Lan là Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, 13, đại biểu Quốc hội các khóa 14, 15.
Bà Lan xuất thân là giáo viên trường trung học cơ sở Duy Phiên, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phú.
Cán bộ Hội Liên hiệp Phụ nữ thị xã Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phú, nay là tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau khi trải qua nhiều chức vụ tại tỉnh Vĩnh Phúc, đến tháng 2 năm 2015.
Bà Hoàng Thị Thúy Lan được bầu giữ chức vụ Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng dân tỉnh, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc.
Ngày 8 tháng 3 năm 2024, bà Hoàng Thị Thúy Lan bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố bắt tạm giam về tội nhận hối lộ.
Việc bắt bà Lan nằm trong diễn biến mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn, Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long và các đơn vị có liên quan.
Ngày 20 tháng 3, Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã họp xem xét và quyết định thi hành kỷ luật đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Tiếp đó ngày 21 tháng 3, Quốc hội khóa 15 họp kỳ họp bất thường lần thứ 6, bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc.
Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Vĩnh Phúc Phạm Hoàng Anh.
Ngày 27 tháng 3 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ông Lê Duy Thành, 55 tuổi, quê tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Trình độ tiến sĩ kinh tế. Ông Thành từng kinh qua nhiều chức vụ tại tỉnh Vĩnh Phúc như Cục Phó Cục Thuế, Bí thư huyện ủy Lập Thạch, Phó Bí thư tỉnh ủy, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Từ tháng 10 năm 2020 đến nay, ông Lê Duy Thành giữ chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Cuối năm 2023, trong đợt lấy phiếu tín nhiệm tại kỳ họp Hội đồng nhân dân tỉnh, ông Lê Duy Thành được 53,19% số phiếu tín nhiệm thấp.
Với kết quả này, Chủ tịch tỉnh Vĩnh Phúc là chủ tịch Ủy ban tỉnh đầu tiên trên cả nước nhận được hơn 50% số phiếu tín nhiệm thấp.
Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng Trần Đức Quận.
Ngày 24 tháng 1 năm 2024, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Trần Đức Quận, Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đây là kết quả điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại tỉnh Lâm Đồng và một số địa phương liên quan.
Vụ án này thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực chỉ đạo theo dõi.
Mở rộng điều tra vụ án xác định, ông Trần Đức Quận, Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Làm trái các quy định của pháp luật khi tham gia chỉ đạo giải quyết các công việc liên quan đến dự án Đại Ninh của tỉnh Lâm Đồng.
Gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Hành vi của ông Trần Đức Quận phạm vào tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại khoản 3 điều 356 Bộ luật Hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên theo quy định pháp luật.
Ông Trần Đức Quận, 57 tuổi, quê tại xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Là Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13 nhiệm kỳ 2021-2026, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng dân tỉnh Lâm Đồng.
Ông Trần Văn Hiệp, 59 tuổi, quê tại huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, trình độ cử nhân, cao cấp lý luận chính trị.
Từng kinh qua các chức vụ Bí thư tỉnh đoàn, Bí thư huyện ủy Bảo Lâm, trưởng ban tuyên giáo, Phó Bí thư tỉnh ủy Lâm Đồng.
ông trần văn hiệp được bảo làm chủ tịch ủy ban dân tỉnh lâm đồng nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Từ đầu tháng 11 năm 2020.
Hai tháng 1 năm 2024, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với ông Trần Văn Hiệp về tội nhận hối lộ, quy định tại khoản 4 điều 354 Bộ luật Hình sự.
Mở rộng điều tra vụ án, cơ quan điều tra xác định.
Ông Trần Văn Hiệp, Chủ tịch Ủy ban tỉnh Lâm Đồng đã có hành vi nhận hối lộ.
Liên quan đến dự án khu đô thị thương mại dịch vụ nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh, tỉnh Lâm Đồng.
Hành vi của ông Trần Văn Hiệp phạm vào tội nhận hối lộ, quy định tại khoản 4 điều 354 Bộ luật Hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên theo quy định pháp luật.
Cựu Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi Lê Viết Chữ.
Cũng liên quan đến vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn và các đơn vị có liên quan.
Ngày 27 tháng 3 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Lê Viết Chữ.
Nguyên Phó Chủ tịch, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Theo cơ quan điều tra, ông Lê Viết Chữ bị bắt về tội nhận hối lộ.
Quy định tại khoản 4 điều 354 Bộ luật Hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Bị can Lê Viết Chữ đã nhận tiền của Nguyễn Văn Hậu, tức Hậu Pháo.
Để tạo điều kiện giúp công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn trúng gói thầu.
Thi công tuyến chính dự án đường bờ Nam sông Trà Khúc, tỉnh Quảng Ngãi.
Ngày 27 tháng 3, lực lượng chức năng đã thực hiện lệnh khám xét ở của cựu bí thư tỉnh ủy Quảng Ngãi Lê Viết Chữ.
Ông Lê Viết Chữ, 61 tuổi, quê tại xã Hành Thịnh, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
ông giữ chức bí thiêu tù nghỉ quảng ngãi nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Trước khi giữ chức bí thư tỉnh ủy, ông Lê Viết Chữ từng giữ các chức vụ giám đốc Sở Giao thông Vận tải.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân tỉnh, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Ngãi.
Bí thư Thành ủy Quảng Ngãi, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh và Phó Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Trước đó vào ngày 3 tháng 5 năm 2020, tại kỳ họp thứ 44 Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ông Lê Viết Chữ được xác định đã có nhiều vi phạm, khuyết điểm nghiêm trọng trong lãnh đạo, chỉ đạo.
Thực hiện công tác quản lý sử dụng đất đai, tài chính ngân sách, dự án đầu tư và công tác cán bộ.
Ảnh hưởng xấu uy tín của cấp ủy, chính quyền địa phương đến mức phải xem xét kỷ luật.
Đến ngày 16 tháng 6 năm 2020, Bộ Chính trị đã thi hành kỷ luật ông Lê Viết Chữ bằng hình thức cảnh cáo.
Sau đó ngày 23 tháng 6 năm 2000.
Ông Lê Viết Chữ đã nộp đơn xin từ chức Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi. Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi Đặng Văn Minh.
Ngày 8 tháng 3 năm 2024, Trung tướng Tôn Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với ông Đặng Văn Minh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Để điều tra về tội nhận hối lộ, quy định tại khoản 4 điều 354 Bộ luật Hình sự.
Cùng ngày, cơ quan điều tra đã thực hiện khám xét nơi ở.
Nơi làm việc của Chủ tịch Ủy ban tỉnh Quảng Ngãi Đặng Văn Minh.
Theo Bộ Công an, ông Đặng Văn Minh bị bắt trong quá trình cơ quan công an mở rộng điều tra vụ án.
Vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Ông Đặng Văn Minh sinh năm 1966 tại thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Trước khi giữ chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Đặng Văn Minh từng kinh qua các chức vụ tại địa phương này như.
Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban dân tỉnh, Bí thư Thành ủy, trưởng ban tổ chức Tỉnh ủy.
Cựu Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh Quảng Ngãi Cao Khoa.
Cũng trong quá trình mở rộng điều tra vụ án xảy ra tại tập đoàn Phúc Sơn và các đơn vị liên quan.
Ngày 8 tháng 3 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với ông Cao Khoa, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi về tội nhận hối lộ.
Quy định tại khoản 4 điều 354 Bộ luật Hình sự.
Các quyết định và lệnh tố tụng đối với ông Cao Khoa đã được tống đạt.
Thực thi sau khi Viện Kiểm sát nhân dân tối cao phê chuẩn.
Ông Cao Khoa, 70 tuổi, được bầu giữ chức Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi vào tháng 6 năm 2011.
nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Tháng 7 năm 2014, tại kỳ họp thứ 13 Hội đồng dân tỉnh Quảng Ngãi khóa 11 đã miễn nhiệm chức danh Chủ tịch Ủy ban tỉnh Quảng Ngãi.
Đối với ông Cao Khoa để nghỉ hưu theo chế độ.